Với trên 34.000 hecta đất lâm nghiệp, huyện Phú Lộc được xếp vào top đầu trong các huyện thị xã có lợi thế về lâm nghiệp của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong những năm qua, phát triển kinh tế lâm nghiệp bền vững là chính sách đã và đang được triển khai tại nhiều địa phương nhằm thúc đẩy cơ hội phát triển kinh tế xã hội.
Tại xã vùng núi Lộc Hòa, huyện Phú Lộc, cuộc sống của người dân đang ngày càng no đủ nhờ vào chính sách giao đất, giao rừng của nhà nước.
Trồng rừng kinh tế đã và đang góp phần quan trọng trong xóa đói giảm nghèo và làm giàu ở nhiều vùng quê nơi đây.
Thông qua các chương trình, dự án trồng rừng cùng với việc thực hiện tốt công tác khuyến lâm mà diện tích rừng ngày một tăng, phong trào trồng rừng phát triển từ vùng thấp đến vùng cao.
Hàng năm, toàn huyện trồng mới khoảng 2.000 hectare rừng kinh tế. Chỉ sau 4 đến 5 năm, một hectare keo có thể cho thu nhập từ 60 đến 80 triệu đồng.
Nếu chăm sóc tốt, nhiều diện tích cho thu nhập từ 70 đến 100 triệu đồng một hectare.
Tôi có 5 ha rừng, trong 5 ha rừng đó thu nhập được năm được 7 8 triệu. Thì tôi có công việc làm xong giúp kinh tế là rồi đi công việc sau tôi có đi trồng.
nếu chăm sóc tốt nhiều diện tích cho thu nhập từ bảy mươi tám mươi triệu đồng một hectare
Những năm gần đây, giá bán gỗ nguyên liệu mang lại thu nhập khá cao, trung bình đạt trên 1 triệu đồng một tấn.
Đối với gia đình vợ chồng anh Hồ Đắc Tý và chị Nguyễn Thị.
Lệ, từ khi chuyển lên vùng kinh tế mới xã Lộc Hòa với hai bàn tay trắng.
Nhưng nhờ chịu khó lao động tích góp, vợ chồng chị Lệ đã mua thêm đất trồng rừng sản xuất.
Với diện tích hơn 15 hectare như hiện nay, mỗi năm gia đình anh chị thu nhập từ 250 đến 300 triệu đồng từ rừng. Hồi xưa anh chị mới lên kinh tế mới thì cũng khó khăn lắm, nói chung là.
nhờ chịu khó lao động tích góp vợ chồng chị lệ đã mua thêm đất trồng rừng sản xuất
Sản xuất lâm nghiệp đã tạo việc làm cho hàng ngàn lao động nông thôn và góp phần vào công cuộc xóa đói giảm nghèo, cải thiện đời sống dân sinh.
Không chỉ giúp thoát nghèo, nhiều gia đình đã vươn lên có cuộc sống khá giả từ kinh tế rừng.
Thời gian qua, cái đời sống của bà con nhân dân trên địa bàn xã.
Là ổn định và có những cái phát triển.
Bà con đã từng bước là ổn định cuộc sống và là có cái thu nhập cao từ cái kinh tế rừng.
Từ đó là đã tích lũy được và có những cái đầu tư để mà xây dựng nhà cửa.
Rồi mua sắm các cái trang thiết bị để phục vụ cho gia đình.
Thời là có một số hộ là mạnh dạn đầu tư.
Để phát triển kinh tế rừng, nâng cao giá trị sản xuất.
Trong thời gian tới, huyện Phú Lộc phấn đấu hoàn thành việc giao rừng.
Giao quyền sử dụng đất lâm nghiệp cho các tổ chức, cá nhân ổn định lâu dài.
Để kinh doanh nghề rừng, khuyến khích đầu tư phát triển rừng.
Thành lập các trang trại nông lâm nghiệp.
Bằng những quyết sách hợp lý và bàn tay cần cù của người dân.
Những mô hình kinh tế giảm nghèo đang được nhân rộng từ phát triển kinh tế lâm nghiệp.
Sẽ góp phần làm cho đời sống của người dân ngày một ấm no, phát triển.